Ngày 28 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Moon Hee Sang.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc chào mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam thăm Hàn Quốc.
Và đến thăm Quốc hội Hàn Quốc, cho rằng chuyến thăm sẽ minh chứng sinh động về sự phát triển tốt đẹp.
Của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Moon Hee sang khẳng định Quốc hội và các đảng chính trị tại Hàn Quốc có sự thống nhất cao.
Về chủ trương tiếp tục thúc đẩy quan hệ với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực, đánh giá cao hiệu quả hợp tác thời gian qua.
Và mong muốn làm sâu sắc hơn nữa quan hệ giữa hai quốc hội, các cơ quan và đại biểu của hai quốc hội.
Phát huy vai trò của các nhóm nghị sĩ hữu nghị ở hai quốc hội, cho biết sẽ tiếp tục quan tâm.
Và có các biện pháp thiết thực để hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.